Nhất có thể và cứu hộ được những người thân của đang trốn ở trên tầng cao nhất xuống nơi được an toàn. Hơn 11 giờ ngày 4 tháng 1, tảng đá to ở đồi Trại Thủy, phường Phương Sơn, Nha Trang bất ngờ sập xuống đè hai mẹ con chị Nguyễn Thị Thanh Long, 38 tuổi và từ Nguyễn Hoàng Oanh, 11 tuổi.
Hiện trường nhỏ hẹp, thiết bị cơ giới không vào được, đá phía trên có thể đổ sập bất cứ lúc nào.
Tính mạng của hai nạn nhân có thể không bảo toàn nếu chậm trễ.
Bất chấp nguy hiểm trực chờ trên cao, các chiến sĩ công an nỗ lực tìm mọi cách cứu các nạn nhân.
Sau hơn 20 phút, họ đã cứu được hai mẹ con nạn nhân đưa đi bệnh viện.
Cái hiện trường nó rất là nguy hiểm, đá ở trên núi nó có thể nó lở xuống bất cứ lúc nào.
Cái vị trí không gian nó quá hẹp, quá hẹp.
Nên là chúng tôi khi mà đến hiện trường thì do là.
Cái tình hình mà cấp thiết của hai mẹ con nạn nhân như vậy thì bất chấp là nguy hiểm.
Chúng tôi làm sao nhanh nhất đưa được nạn nhân ra ngoài.
Vì khi mà nhìn thấy cái thương tích như vậy, nếu như mà không nhanh chóng đưa được hai mẹ con ra ngoài.
Thì có thể là tính mạng sẽ đe dọa.
Thời gian là vàng, chúng tôi xác định như vậy nên là có thể có những cái nguy hiểm.
Nhưng mà vẫn phải chấp nhận để làm sao mà phục vụ.
Nhân dân nó tốt hơn.
Với gia đình ông Phan Hiển, Tết Canh Tý này sẽ là một cái Tết rất đáng nhớ trong cuộc đời.
Tiền bạc của cái mất đi sau vụ cháy có thể làm lại được.
Khi mà tính mạng của những người thân trong gia đình ông được an toàn.
Niềm vui, niềm hạnh phúc, sự bình yên của nhân dân là phương châm.
Là lẽ sống của những chiến sĩ công an nhân dân.
Trong đó có những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Khánh Hòa.